Đầu giờ sáng ngày 11 tháng 2, Sở Công Thương Tp Hcm ban hành quyết định số 25 về việc kiểm tra đột xuất các cửa hàng bán lẻ trên địa bàn, tránh găm hàng không bán.
Đại diện Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, quyết định số 23 kiểm tra 18 đơn vị kinh doanh xăng dầu sở ban hành trước đó vào chiều ngày 10 tháng 2, tập trung vào các nhà nhập khẩu, phân phối cho đại lý.
Quyết định kiểm tra hôm nay ngày 11 tháng 2 tập trung vào các cửa hàng bán lẻ nhằm ngăn chặn hành vi găm hàng, không bán trước giờ điều chỉnh giá.
Nếu phát hiện cửa hàng nào có dấu hiệu găm hàng thì vào kiểm tra, tập trung vào những nơi treo biển báo hết xăng hoặc bán giới hạn.
Đại diện Sở Công Thương cho hay và thông tin thêm, trong quá trình điều tra, nếu lực lượng chức năng phát hiện có vi phạm pháp luật.
Sẽ kiểm tra lập biên bản vi phạm hành chính, niêm phong, thu giữ tài liệu, tăng vật vi phạm và đình chỉ các hoạt động trái pháp luật.
Xử phạt theo thẩm quyền hoặc đề xuất cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Đoàn kiểm tra do Phó Chánh Thanh tra Sở Công Thương làm trưởng đoàn và các thành viên có đại diện Cục Quản lý Thị trường, Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho thấy giá xăng thành phẩm trên thị trường Singapore cập nhật đến ngày 9 tháng 2 tăng mạnh so với kỳ tính giá trước đó.
Theo đó, bình quân xăng RON 92, nguyên liệu chính pha chế xăng E5 RON 92 có giá gần 102 đô la Mỹ trên thùng.
Xăng RON 95 trên mức 104 đô la Mỹ trên thùng, mức này tăng cao hơn giá tại kỳ điều chỉnh cuối năm 2021.
Tương tự, giá dầu trên thị trường Singapore ở chu kỳ này cũng tăng so với kỳ tính giá trước đó, gần sát mốc 110 đô la Mỹ trên thùng.
Một doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu phía Nam dự báo giá xăng trong nước chiều nay, ngày 11 tháng 2 có thể tăng từ 1.000 đến 1.300 đồng trên lít.
Dầu tăng cao nhất 1.000 đồng trên lít.
Tuy nhiên, vị này cho hay mức tăng có thể thấp hơn nếu cơ quan.
Điều hành tăng chi quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Trước đó, Cục Quản lý giá, Bộ Tài chính cũng đã nhận định, với tình hình giá nhiên liệu đầu vào thế giới tăng mạnh.
Các giá mặt hàng xăng dầu trong nước tại phiên điều chỉnh giá hôm nay sẽ có nhiều áp lực tăng mạnh.
Ngày 11 tháng 2, trên thế giới, cả hai hợp đồng dầu giảm nhẹ.
Dầu WTI của Mỹ giao dịch ngưỡng 89,5 đô la Mỹ trên thùng, dầu Brent giao tháng 4 dưới mốc 92 đô la Mỹ trên thùng.
Trước đó, chốt phiên giao dịch khuya ngày mười tháng 2.
Hợp đồng dầu Brent lùi 14 cent xuống 91,41 đô la Mỹ trên thùng, dầu WTI tiến 22 cent lên 89,88 đô la Mỹ trên thùng.
Giá bán lẻ xăng dầu trong nước hôm nay ngày 11 tháng 2 cụ thể như sau.
Xăng E5 RON 92 không quá 23.595 đồng trên lít, xăng RON 95 không quá 24.360 đồng trên lít.
Dầu diesel không quá 18.903 đồng trên lít, dầu hỏa không quá 17.793 đồng trên.
Và dầu ma rút không quá 16.993 đồng trên kg.
Chiều ngày 10 tháng 2, khi tiến hành kiểm tra bất ngờ, đoàn kiểm tra của Bộ Công Thương chủ trì phát hiện tình trạng xăng còn 7.000 lít nhưng treo bảng hết xăng không bán, xảy ra tại một cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở Sóc Trăng.
Thông tin từ Bộ Công Thương cho hay, trong ngày 10 tháng 2, theo quyết định số 150 của Bộ Công Thương về lập đoàn kiểm tra việc chấp hành quy định của pháp luật trong kinh doanh xăng dầu của một số doanh nghiệp.
Đoàn đã thực hiện kiểm tra đầu tiên tại một số cửa hàng kinh doanh xăng dầu ở tỉnh Sóc Trăng.
Đây là nơi được người dân, báo chí phản ánh nhiều về hiện tượng xuất hiện các biển treo hết xăng.
Ghi nhận ban đầu cho thấy, tại thời điểm kiểm tra, có đơn vị đã không còn hàng trong bồn để bán, trong quá trình chờ đơn vị đầu mối tiếp thêm đã treo biển hết xăng.
Tuy vậy, cũng có những đơn vị hàng còn nhưng không mở bán với nhiều lý do khác nhau.
Cụ thể, trong chiều ngày 10 tháng 2, đoàn bất ngờ.
Kiểm tra cửa hàng xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Lộc tại ấp An Hòa, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Bốn trụ cây xăng ở đây có hai cây xăng E5 RON 92 hết hàng, hai cây còn lại tồn khoảng 7.000 lít xăng RON 95 trong bể chứa nhưng không bán.
Chủ cây xăng lý giải là do đơn vị đầu mối mới cung cấp hàng nên chưa kịp mở bán.
Tuy nhiên, trưởng đoàn kiểm tra là ông Lê Việt Long, Chánh thanh tra Bộ Công Thương cho rằng các lý do trên chưa thuyết phục.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản với cây xăng này và sẽ xác minh để có hình thức xử lý.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, cập nhật đến chiều tối ngày 10 tháng 2, có 7 cửa hàng báo thiếu xăng RON 95.
Có cửa hàng trên đường Nguyễn Thị Thập, quận 7 chỉ bán cho khách với hạn mức 50.000 đồng cho một lần đổ và đóng cửa vào chiều ngày 10 tháng 2 vì hết xăng.
Một số cửa hàng xăng dầu ở quận Gò Vấp, Tân Phú cho biết thiếu xăng RON 95 chỉ mở cửa bán dầu.
Trưởng đoàn thanh tra về kinh doanh xăng dầu của Bộ Công Thương cho biết.
Trên tinh thần chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương, đoàn sẽ tiến hành thanh kiểm tra các doanh nghiệp, đầu mối, phân phối, các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên cả nước.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, Bộ sẽ phối hợp với địa phương, chỉ đạo các đơn vị liên quan theo thẩm quyền để kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong đó, kiên quyết đình chỉ, tạm đình chỉ, kiên quyết rút giấy phép đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm.
trước đó tại cuộc họp của chính phủ chiều ngày tám tháng hai phó thủ tướng lê văn thành cũng yêu cầu bộ công thương

trước đó tại cuộc họp của chính phủ chiều ngày tám tháng hai phó thủ tướng lê văn thành cũng yêu cầu bộ công thương đặt tên cho bộ công thương